Từ ngày 1 tháng 11 đến hết ngày 31 tháng 12 năm nay, Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh mở đợt cao điểm tổng kiểm soát xe kinh doanh vận tải hành khách và xe máy trên địa bàn.
Theo đó, cảnh sát giao thông được dừng xe kiểm soát giấy tờ mà không cần phát hiện lỗi vi phạm trước đó.
Sau khi dừng xe, cảnh sát giao thông sẽ kiểm soát 4 loại giấy tờ theo quy định của luật giao thông đường bộ.
Gồm giấy đăng ký xe, giấy phép lấy xe, giấy chứng nhận kiểm định của chủ xe cơ giới và các giấy tờ khác theo quy định của pháp luật.
Tập trung xử lý các hành vi vi phạm như dừng đổ sai quy định, chở quá số người quy định, chạy quá tốc độ quy định.
Không chạy đúng tuyến đường, lịch trình, hành trình vận tải quy định.
Đối với xe mô tô, cảnh sát giao thông sẽ lập biên bản các hành vi lạng lách, đánh võng, tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Bấm còi, rú ga liên tục trong khu đô thị và các hành vi vi phạm theo Nghị định 100.